Mặc dù ngọn lửa nhanh chóng được dập tắt, song qua kiểm tra, cảnh sát phát hiện ba thi thể trong nhà.
Danh tính ba người tử vong gồm bà Nguyễn Thị Bích Liêu, vợ chủ nhà, cháu Đinh Ngọc Trà My 15 tuổi và Đinh Thị Bích Quyên 16 tuổi, con chủ nhà.
Hai người thoát ra bên ngoài an toàn gồm Đinh Văn Mười, chủ nhà, và em vợ tên là Tý.
Căn nhà nơi xảy ra cháy có diện tích khoảng 40 m hai, một trệt và một gác gỗ.
Hiện lực lượng chức năng đang vẫn tiến hành phong tỏa hiện trường để điều tra nguyên nhân vụ cháy. Chúng tôi sẽ cập nhật thông tin về vụ cháy nghiêm trọng này.
Trong các bản tin sau. Tiếp tục là thông tin liên quan đến trạm thu phí BOT Cai Lậy, tỉnh Tiền Giang, một điểm nóng đang được dư luận cả nước quan tâm.
Như đã đưa tin vào chiều tối qua, Công an thành phố Cần Thơ đã tạm giữ hình sự đối với Lê Tấn Tú về hành vi dùng dựa chém trọng thương tài xế Vương Quốc Tân.
Mâu thuẫn dẫn đến hành vi này phát sinh từ việc doanh nghiệp của Tú tiến hành cẩu chiếc xe của một tài xế trong nhóm bạn hữu đường xa mà Vương Quốc Tân tham gia.
Những tình tiết trong vụ việc chém người này thì đã chỉ ra những bài học kinh nghiệm và lời cảnh báo cho cả hai bên liên quan trong vụ việc.
Sáng ngày 3 tháng 12 năm 2017, anh Vương Quốc Tân, 34 tuổi, ngụ quận Ninh Kiều, thành phố Cần Thơ, cùng nhóm bạn hữu đường xa đến gặp chủ công ty kinh doanh dịch vụ cứu hộ Tú Anh.
Phường Hưng Thạnh, quận Cái Răng, thành phố Cần Thơ để nói chuyện về việc cẩu xe ở BOT Cai Lậy, tỉnh Tiền Giang, nơi đang là tâm điểm chú ý của dư luận.
Đang lúc nói chuyện thì chủ công ty là anh Lê Tấn Tú, 36 tuổi, bất ngờ dùng rựa chém anh Tân bị thương.
Theo các bác sĩ, vết thương bị chém dài 15 cm, làm đứt gân cơ duỗi cổ tay, phải tiến hành phẫu thuật khâu lại gấp vì máu ra nhiều.
Cái chuyện làm ăn của nhà xe của người ta như vậy, tại vì người ta bị bắt buộc, người ta thuê bị thuê thì người ta phải làm thôi. Do đó là tụi tôi muốn giải quyết cho nó ổn thỏa để mà ảnh còn sinh hoạt, ảnh còn làm ăn. Nhưng mà vô á, thì ảnh không biết sự tình chưa gì hết là ảnh chụp ảnh chém. Vừa tới nơi xong tụi em xe đang lăn bánh thì cái xe cẩu mà hôm kéo chiếc xe trên bốt cái lại á, 4523 với cái xe của anh Phương á, chặn đầu sau lại và chặn hai đầu lại luôn, là anh cầm mã tấu anh.
Ngay sau khi vụ việc xảy ra, công an quận Cái Răng đã có mặt tổ chức khám nghiệm hiện trường và thu giữ tang vật gây án.
Tại cơ quan công an, chủ công ty dịch vụ cứu hộ Lê Tấn Tú thừa nhận đã thực hiện hành vi dùng rựa chém anh Tân gây thương tích.
Tú cũng khai nhận do trước đó anh có hợp đồng với trạm thu phí để cẩu xe, giải tỏa ách tắc. Vào ngày.
Hành vi chém người gây thương tích, xem thường pháp luật của Lê Tấn Tú rồi đây sẽ phải chịu sự trừng phạt nghiêm minh của pháp luật.
Tuy nhiên, vụ việc cũng cho thấy đối với các tài xế cần có cách ứng xử văn minh trên tinh thần tôn trọng pháp luật.
Xử lý các tình huống cần tỉnh táo và đặc biệt tránh tình trạng bị kích động hoặc lợi dụng có thể dẫn đến những hành vi vi phạm pháp luật.
Còn tại một điểm nóng khác, điểm nóng về ma túy tuyến biên giới Việt Lào.
Hai đối tượng vận chuyển 100 g ma túy đá và 400 viên ma túy tổng hợp vừa bị lực lượng phòng chống ma túy và tội phạm Bộ đội Biên phòng tỉnh Hà Tĩnh và đồn biên phòng cửa khẩu quốc tế Cầu Treo chủ trì phối hợp với các lực lượng chức năng bắt giữ.
Vào tối ngày 2 tháng 12, nhận được tin báo của quần chúng nhân dân, đồn biên phòng cửa khẩu quốc tế Cầu Treo và lực lượng phòng chống ma túy và tội phạm Bộ đội biên phòng tỉnh Hà Tĩnh.
Đã nhanh chóng triển khai lực lượng phối hợp với lực lượng hải quan và công an tỉnh Hà Tĩnh, bắt giữ hai đối tượng là Lê Đại Hiệp, trú tại thành phố Hà Tĩnh và Trần Đình Vũ, trú tại huyện Hương Sơn.
Kiểm tra trên xe ô tô của hai đối tượng, lực lượng chức năng phát hiện 100 g ma túy đá, 400 viên hồng phiến.
Tại cơ quan điều tra, hai đối tượng khai nhận đã nhận số ma túy trên từ một người Lào ở huyện Căm Cợt, tỉnh Bô Ly Khăm Say, Lào về cho một đối tượng người Việt Nam ở thành phố Hà Tĩnh để lấy tiền công.
Hiện vụ việc đang được các lực lượng chức năng mở rộng điều tra.
Sau gần một năm hoạt động với phương thức thủ đoạn rất tinh vi để che mắt cơ quan chức năng, tụ điểm đánh bạc dưới hình thức lắc tài xỉu ăn tiền quy mô lớn tại khu vực Hồ Dầu Tiếng, huyện Dương Minh Châu, tỉnh Tây Ninh đã bị triệt phá.
Hàng chục đối tượng đã bị bắt giữ, thu tại chiếu bạc gần 500 triệu đồng.
Phòng Cảnh sát hình sự Công an tỉnh Tây Ninh còn cho biết thêm đây là một tụ điểm đánh bạc quy tụ nhiều đối tượng ở các huyện trên địa bàn tỉnh và ở các tỉnh lân cận tham gia với số tiền cá cược lớn.
Tại hiện trường, ngoài 26 đối tượng, gần 500 triệu đồng, lực lượng công an còn thu giữ 21 xe máy, 27 điện thoại di động cùng nhiều tăng vật khác có liên quan.
Qua làm việc, các đối tượng khai nhận tụ điểm đánh bạc này là do Nguyễn Văn Hòa, Lê Văn Quý, Nguyễn Thành Nhân, Đỗ Trọng Nghĩa, Trần Quốc Sĩ cùng chú tại huyện Dương Minh Châu và ba đối tượng khác đứng ra tổ chức và thu tiền sâu mỗi lần từ 1.100.000 đồng đến 1.300.000 đồng.
Hiện Phòng Cảnh sát hình sự Công an tỉnh phối hợp với Công an huyện Dương Minh Châu đang tiếp tục điều tra mở rộng để truy bắt các đối tượng còn lại xử lý theo quy định của pháp luật.
Với hành vi cướp tài sản và hiếp dâm, đối tượng Nguyễn Thanh Vương, trú tại huyện Cẩm Mỹ, tỉnh Đồng Nai, vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Châu Đức, tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu khởi tố bắt tạm giam.
Theo điều tra, vào trưa ngày 28 tháng 11, Vương điều khiển xe máy lưu thông trên đường thuộc xã Quảng Thành, huyện Châu Đức thì phát hiện một phụ nữ 47 tuổi trú tại huyện Châu Đức lưu thông phía trước. Đối tượng đã chạy bám theo đến khu vực vắng bóng người.
Vương chạy lên chặn xe nạn nhân lại rồi đe dọa cướp của người phụ nữ này 700.000 đồng. Chưa dừng lại, Vương còn tiếp tục thực hiện hành vi hiếp dâm nạn nhân.
Khoảng 6 giờ sau, khi nhận được tin báo của bị hại, các trinh sát hình sự công an huyện Châu Đức đã phối hợp với công an xã Lâm San, huyện Cẩm Mỹ, tỉnh Đồng Nai làm rõ và bắt được đối tượng để xử lý.
Tiếp tục với một thông tin đáng chú ý khác.
Theo Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Trung ương, do ảnh hưởng của không khí lạnh tăng cường.
Với nhiễu động gió đông trên cao nên từ ngày hôm nay đến hết ngày mai, các tỉnh từ Quảng Bình đến Phú Yên, khu vực Bắc Tây Nguyên tiếp tục có mưa vừa đến mưa to, có nơi mưa rất to.
Cảnh báo nguy cơ xảy ra lũ quét, sạt lở đất vùng núi, ngập úng vùng trũng thấp tại các tỉnh từ Quảng Ngãi đến Ninh Thuận và Gia Lai.
Cụ thể, mưa lớn kéo dài khiến lũ trên sông Côn ở Bình Định, thượng nguồn sông Ba ở Gia Lai đang dao động ở mức đỉnh, lũ trên các sông ở Phú Yên đang lên, các sông ở Quảng Ngãi đang xuống. Dự báo trong 12 giờ tới, lũ trên các sông ở Bình Định, Phú Yên, thượng lưu.
Các sông ở Quảng Ngãi, Khánh Hòa có khả năng lên lại. Cảnh báo nguy cơ xảy ra lũ quét, sạt lở đất vùng núi, ngập úng vùng trũng thấp tại các tỉnh từ Quảng Ngãi đến Ninh Thuận và Gia Lai.
Một số huyện vùng núi của tỉnh Quảng Ngãi, Bình Định, Phú Yên, Gia Lai, nguy cơ cao xảy ra lũ quét, sạt lở đất và ngập lụt.
Riêng Bình Định và Phú Yên, tình hình ngập lụt sâu diện rộng tiếp tục diễn ra. Hiện nay.
Ở khu vực Trung Bộ và Tây Nguyên có nhiều hồ chứa sung yếu, nhiều hồ đã đầy nước.
Nguy cơ cao xảy ra sự cố mất an toàn đối với các hồ chứa ở khu vực này.
Cấp độ rủi ro thiên tai cấp 2 đến cấp 3.
Trong khi đó, tại Bình Định, với sự hỗ trợ của Đài Thông tin Duyên Hải Đà Nẵng và Bộ đội Biên phòng Bình Định.
Một thuyền viên gặp nạn trên biển đã được kịp thời cứu sống và đưa vào bờ an toàn.
Trước đó, tàu cá BD 96936 TS do ông Lê Thanh Quyền làm chủ kiêm thuyền trưởng.
Trên tàu có 13 thuyền viên ở cùng địa phương đang hoạt động đánh bắt trên biển, cách Đà Nẵng 447 hải lý.
Thì dây dù bị đứt văng đập vào một thuyền viên gây thương tích nặng.
Thuyền trưởng đã liên lạc với Đài Thông tin Duyên Hải Đà Nẵng và Bộ đội Biên phòng Bình Định.
Để kịp thời tư vấn sơ cứu ban đầu, rồi sau đó đưa vào Bệnh viện Đa khoa tỉnh Bình Định cấp cứu.
Hiện sức khỏe đã ổn định.
Đối với ba đối tượng cùng về tội cố ý gây thương tích hoặc gây tổn hại cho sức khỏe của người khác.
Công an huyện Định Hóa, tỉnh Thái Nguyên đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Đặng Xuân Vĩ.
Sinh năm 1995, hộ khẩu thường trú tại thị trấn Trợ Chu, huyện Định Hóa, tỉnh Thái Nguyên.
Về tội cố ý gây thương tích hoặc gây tổn hại cho sức khỏe của người khác.
Cũng phạm tội danh này và phải nhận quyết định truy nã của công an huyện Phú Lương, tỉnh Thái Nguyên.
Là đối tượng Dương Công Đạo, sinh năm 1986, hộ khẩu thường trú tại xã Nhất Tiến, huyện Bắc Sơn, tỉnh Lạng Sơn.
Đối tượng này cao 1m65, da ngăm đen, sống mũi thẳng, dái tai vuông và có nốt ruồi cách 0,5 cm trên sau mép phải.
Và đối tượng Phạm Anh Huy, sinh năm 1991, hộ khẩu thường trú tại xã Tân Khánh, huyện Phú Bình, tỉnh Thái Nguyên.
Bị cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Thái Nguyên ra quyết định truy nã cũng về tội cố ý gây thương tích.
Hoặc gây tổn hại cho sức khỏe của người khác.
Đối tượng này cao 1m68, da trắng, sống mũi thẳng, dái tai trúc, mắt đen và có nốt ruồi cách 0,5 cm dưới sau đầu mắt trái.
Chúng tôi luôn sẵn sàng tiếp nhận mọi thông tin phát hiện hoặc có liên quan đến các đối tượng trên.
Quý vị nếu có thông tin, hãy báo ngay cho chúng tôi theo số máy đường dây nóng của Cục Cảnh sát truy nã tội phạm Bộ Công an.
sáu mươi chín hai trăm ba mươi hai một nghìn sáu trăm sáu mươi bảy hoặc chín trăm bốn mươi sáu ba trăm mười bốn bốn trăm hai mươi chín hoặc cơ quan công an nơi gần nhất
Quý vị sẽ được bảo mật thông tin cá nhân khi cung cấp thông tin đối tượng truy nã cho chúng tôi.
Và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Mọi hành động bao che, chứa chấp các đối tượng sẽ bị xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
Và để đảm bảo an toàn, hết sức lưu ý quý vị tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi.
Hãy bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.